Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Lộ Tập Đoàn, phường 5.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 8 thanh niên nam nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chân ma túy.
Tiến hành test nhanh, kết quả có 6 trường hợp dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã xử lý vi phạm hành chính 6 trường hợp về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý chủ cơ sở kinh doanh về hành vi hoạt động kinh doanh.
Để xảy ra tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực quản lý.